Thưa quý vị, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trước 17 giờ chiều ngày hôm nay 26 tháng 7, các trường phải cập nhật công bố mức điểm sàn đại học trên hệ thống.
Các trường đại học và trường cao đẳng khối ngành sư phạm và sức khỏe sẽ phải công bố điểm sàn theo phương thức xét tuyển dựa trên điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đây là hai khối ngành đặc thù được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào riêng.
Trên cơ sở điểm sàn chung do Bộ quy định, các trường sẽ quy định mức điểm sàn riêng cho từng ngành của trường, đảm bảo không thấp hơn điểm sàn chung.